Kính chào quý vị, mời quý vị theo dõi chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Được phát sóng trên truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, liên tục những tháng đầu năm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra nhiều vụ hỏa hoạn nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Đặc biệt một số vụ cháy xảy ra ở khu nhà ở kết hợp kinh doanh, sản xuất.
Do đó, chú trọng công tác phòng cháy, chữa cháy luôn là nhiệm vụ hàng đầu của các địa phương.
Nhiều giải pháp đã được triển khai nhằm nâng cao ý thức chủ động phòng chống cháy nổ.
Trong nhân dân. Trong đó có những cách làm sáng tạo, mang hiệu quả cao như tổ liên gia.
Phòng cháy chữa cháy hay thực hiện cuộc vận động xóa bỏ chuồng cọp, lồng sắt.
Đối với nhà phố hay khuyến khích hộ dân tự mở lối thoát nạn thứ hai.
Chính từ việc phòng ngừa chủ động ngay từ cơ sở như vậy là yếu tố then chốt.
Giúp ngăn ngừa và giảm thiểu thiệt hại khi chẳng may hỏa hoạn xảy ra.
Đây là nội dung chính trong phần vấn đề và dư luận kỳ này.
Và như thường lệ, trước tiên, xin mời quý vị cùng theo dõi phần điểm lại.
Những nội dung tin tức đáng chú ý trong tuần qua.
Hội nghị quán triệt quy định 132 của Bộ Chính trị được Ban Thường vụ Thành ủy.
Tp hcm tổ chức nhằm cung cấp cho cán bộ chủ chốt những nội dung.

Về kiểm soát quyền lực, phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Trong hoạt động điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án và các hoạt động khác có liên quan.
Từ đó góp phần nâng cao vai trò, trách nhiệm của cấp ủy, tổ chức đảng, đảng viên.
Cơ quan, tổ chức, cá nhân có thẩm quyền trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện hoạt động này.
Theo quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tp Hcm, nhấn mạnh công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Là nhiệm vụ rất quan trọng, thường xuyên, cấp bách trong công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Do đó yêu cầu phải có sự thống nhất ý chí và hành động, nâng cao nhận thức, ý thức.
Trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức đảng, người đứng đầu các cấp cần nghiên cứu.
Quán triệt các văn bản, quy định có liên quan đến công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực.
Theo chức năng, nhiệm vụ được giao.
Hội thảo khoa học toàn quốc với chủ đề Văn học nghệ thuật với đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng.
Là dịp để cùng nhìn nhận, đánh giá về sự lãnh đạo, định hướng, khích lệ của Đảng, Nhà nước.
Đối với văn học nghệ thuật nước nhà, nhất là mảng đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng.
Xác định rõ hơn vị trí, vai trò, đóng góp của văn học nghệ thuật đối với việc nắm bắt.
Phản ánh.
Lan tỏa các giá trị văn hóa lịch sử của dân tộc được hun đúc, ngời sáng trong các cuộc chiến tranh cách mạng.
Của nhân dân ta, quân đội ta, các lực lượng vũ trang ta.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Mong rằng các văn nghệ sĩ sinh ra trong hòa bình không ngừng nỗ lực nâng cao bản lĩnh.
Hòa mình trọn vẹn vào thực tiễn đời sống của lực lượng vũ trang và của nhân dân.
Tìm tòi, đổi mới nội dung và phương thức biểu hiện.
Các văn nghệ sĩ hôm nay phải cống hiến hết mình để vun đắp các giá trị cao đẹp.
Chúng ta nêu cao dũng khí bảo vệ chân lý, bảo vệ cái đúng, cái hay, cái đẹp.
Kiên quyết đấu tranh, phê phán những biểu hiện lệch lạc, sai trái.
Gây phương hại cho sự phát triển lành mạnh của đời sống văn học, nghệ thuật nước nhà.
Trung tâm Cách mạng Công nghiệp 4.0 tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đặt tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là một trong ba khu công nghệ cao.
Quốc gia của Việt Nam, có vai trò chiến lược trong việc hình thành các ngành công nghiệp mũi nhọn.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Nơi đây đã hình thành các hệ sinh thái công nghệ phù hợp với xu thế của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ông Nguyễn Anh Thi, trưởng ban quản lý khu công nghệ cao tp hcm nhấn mạnh.
Sứ mệnh của Trung tâm Cách mạng Công nghiệp lần thứ tư Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm đầu não của Việt Nam.
Tham mưu chính sách công nghiệp quốc gia, thí điểm triển khai các chính sách công nghiệp quốc gia.
Tại tp hcm, thúc đẩy chuyển đổi kinh tế trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Trung tâm đang trong giai đoạn ươm tạo, bước đầu tham gia vào mạng lưới của WEF.
Cuối tháng 5, dự kiến hoàn thành để Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có quyết định chính thức về việc thành lập.
Đến tháng 9 2024, Trung tâm Cách mạng Công nghiệp lần thứ tư Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức ra mắt.
Các diễn giả cùng thảo luận về xung đột dân sự và thông luật trong Hội đồng Xây dựng Quốc tế.
Câu chuyện từ những trọng tài viên quốc tế, tính bảo mật và tính minh bạch trong trọng tài xây dựng quốc tế.
Chia sẻ từ các trung tâm trọng tài, thông tin về sự đa hệ thống pháp luật, điều chỉnh hợp đồng xây dựng và trọng tài quốc tế.
Đây là cơ hội để các chuyên gia từ ngành công nghiệp xây dựng, các chuyên gia pháp lý, trọng tài và các nhà học thuật.
Có điều kiện gặp gỡ, thảo luận về các xu hướng, thực tiễn và phát triển mới nhất trong lĩnh vực trọng tài xây dựng.
Khi Việt Nam tiếp tục trải qua sự phát triển đáng kể trong các hoạt động xây dựng, cung cấp một nền tảng kịp thời.
Cho các bên liên quan trao đổi kiến thức và hiểu biết về những thách thức và cơ hội đối diện với cảnh quan trọng tài xây dựng.
Tại Việt Nam và xa hơn nữa.
Giải thưởng Bất động sản Việt Nam Property Guru 2014 hiện đại và đa dạng hơn mọi năm khi bổ sung những danh hiệu mới.
Nhằm tôn vinh nhiều loại hình bất động sản khác nhau, phù hợp với.
Xu hướng của thị trường như danh hiệu dành cho sản phẩm bất động sản đầu tư, bất động sản thích hợp với thiên nhiên.
và phòng trưng bày bán hàng. Giải thưởng năm nay đề cao trách nhiệm xã hội khi mang đến danh hiệu hoàn toàn mới.
Liên quan đến ESG, môi trường xã hội và quản trị doanh nghiệp để tôn vinh các chủ đầu tư xuất sắc trong thiết kế.
Và xây dựng bền vững, tiết kiệm năng lượng và tạo ảnh hưởng tốt cho xã hội. Giải thưởng diễn ra trong bối cảnh thị trường.
Đang dần phục hồi và cải thiện. Ông Thiện Dương, Chủ tịch Hội đồng Giám khảo Giải thưởng Bất động sản Việt Nam.
Robert T. Guru, kiêm Tổng Giám đốc Group GSA Việt Nam, cho biết trong một môi trường bất động sản phát triển nhanh chóng.
Giải thưởng này mang đến cho các chủ đầu tư cơ hội tỏa sáng, kết nối với đối tác quan trọng và thông qua đó.
Thể hiện cam kết về chất lượng sản phẩm.
Cháy, nổ, những tai họa ẩn mình, rình rập tại những đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh. Chỉ cần một bất cẩn nhỏ sẽ gây ra hậu quả lớn.
Thực tế cho thấy nhiều năm qua, tình hình cháy nổ trên địa bàn thành phố tuy đã giảm nhưng vẫn diễn biến khá phức tạp.
Thành ủy, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các cấp ủy, chính quyền, nhất là ở cơ sở.
Chú trọng hơn nữa công tác phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Địa bàn phường 1.
Thuộc trung tâm của quận 5, khu vực có hoạt động thương mại dịch vụ rất nhộn nhịp với nhiều dãy phố, khu chung cư xây dựng đã lâu, còn tiềm ẩn nguy cơ cao về cháy nổ.
Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân phường 1 xác định chủ động phòng cháy là nhiệm vụ then chốt cần phải chú trọng, quan tâm đặc biệt.
Trên cơ sở đó, địa phương đã triển khai nhiều giải pháp đồng bộ, xem phòng cháy chữa cháy là nhiệm vụ chính trị thường xuyên, liên tục.
Công tác phòng chống cháy nổ tại địa bàn phường đã chủ động và bài bản hơn trước.
Đây là biểu hiện sinh động, cụ thể hóa chủ trương của cấp trên, giải quyết kịp thời những vấn đề phát sinh theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6 khóa 13 về tăng cường củng cố, xây dựng tổ chức cơ sở đảng và nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên trong tình hình mới.
Những nhà phố kinh doanh sầm uất hình thành hàng chục năm.
Thể hiện sự năng động, phát triển của khu vực trung tâm quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng nhìn ở góc độ bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy, thì những khu vực này cũng là nơi tiềm ẩn nguy cơ cao về xảy ra cháy nổ với hậu quả nghiêm trọng, nhất là những hộ vừa kết hợp nơi ở với sản xuất kinh doanh.
Vì thế, những buổi đi thực tế, gặp gỡ, trao đổi, tuyên truyền, vận động chủ hộ, chú tâm đến công tác phòng cháy chữa cháy như thế này, được cấp ủy chính quyền phường 1 triển khai thực hiện thường xuyên, liên tục.
Đảng ủy phường cũng đã triển khai các cái nghị quyết liên quan tới cái công tác phòng cháy chữa cháy và xác định đây là cái nhiệm vụ quan trọng trọng tâm của địa phương.
Thì phường cũng đã triển khai những cái việc như là tuyên truyền.
đảng quỹ phường cũng đã triển khai những việc như tuyên truyền
Vận động các cái cấp ủy triển khai xuống cấp ủy, ban vận động khu phố, rồi ban điều hành các tổ dân phố để mà triển khai sâu rộng tới người dân qua những cái buổi mời tuyên truyền, rồi tập huấn, rồi thực tập về cái sử dụng các cái phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Địa bàn phường 1 có 11 chung cư, trong đó có 5 chung cư cũ.

Điểm hạn chế cốt lõi này, cấp ủy chính quyền phường 1 đã tổ chức vận động người dân tự nguyện tháo dỡ một phần khung sắt, chuồng cọp để bảo đảm công tác phòng cháy chữa cháy được hiệu quả.
Mưa dầm thấm lâu, đến nay gần như số căn hộ tại chung cư 19 Nguyễn Biểu đã tự mở lối thoát nạn thứ.
Hai. Sắp tới đây thì gia đình cũng sẽ.